Kỹ thuật giải trình tự gen sẽ tìm được hết tất cả trên 32 đột biến của Omicron trên gen S.
Còn real time PCR thì chỉ cần tìm được một số đột biến đặc trưng của biến thể Omicron mà không có trên các biến thể khác.
Như vậy là đủ để phát hiện biến thể này qua xét nghiệm PCR tại các phòng xét nghiệm.
Công tác giải trình tự gen virus giúp các nhà khoa học hiểu thêm về tiến hóa của SARS-CoV-2 theo thời gian.
Xác định mối liên quan về dịch tệ giữa các ổ dịch cũng như là đánh giá mức độ ảnh hưởng của các biến thể SARS-CoV-2.
Hiện nay, thành phố Hồ Chí Minh đang thực hiện giải mã gen với F0 là người nhập cảnh.
F trong cộng đồng nếu có các dấu hiệu bất thường để giám sát Omicron, khu vực có người nhập cảnh nhiều, tử vong cao.
Trao đổi với báo chí, bác sĩ Nguyễn Văn Vĩnh Châu, Phó Giám đốc Sở Y tế tp Hcm nhận định.
Việc biết được chủng virus nào đang lưu hành là một câu hỏi quan trọng để đối phó với mọi tác nhân gây bệnh dịch, không chỉ với COVID-19.
Ví dụ, với bệnh cúm hàng năm, Tổ chức Y tế Thế giới và CDC.
Mỹ đều giám sát loại biến thể chiếm ưu thế, cung cấp công thức để các công ty bào chế vaccine.
Đối với Covid-19, có lẽ sau này sẽ điều chỉnh vaccine theo biến thể mới, tiến sĩ Châu cho hay.
Phó Giám đốc Sở Y tế thành phố khẳng định, giám sát, phát hiện các biến chủng SARS-CoV-2.
Được xem là công cụ không thể thiếu trong công cuộc chống đại dịch Covid-19.
Chuyển sang phần tin tức thế giới, thông báo của Viện Robert Koch sáng ngày 21 tháng 1 cho biết.
Trong 24 giờ qua, nước Đức ghi nhận có.
140.160 ca nhiễm mới, tăng mạnh so với mức trên 92.000 ca ghi nhận một tuần trước.
Tình hình dịch bệnh COVID-19 đang diễn biến ngày càng nghiêm trọng ở Đức.
Khi số ca nhiễm mới liên tục phá kỷ lục trong những ngày qua.
Và tỷ lệ nhiễm trung bình 7 ngày cũng ở mức cao chưa từng thấy, trên 700 ca trên 100.000 dân.
Thông báo của Viện Robert Koch RKI vào sáng 21 tháng 1 cho biết.
Trong vòng 24 giờ qua, nước Đức ghi nhận có 140.160 ca nhiễm mới.
Tăng mạnh so với mức trên 92 ca ghi nhận một tuần trước.
Theo Hiệp hội Bệnh viện Đức DKG, số ca nhiễm biến thể Omicron ở mức cao.
Đã tạo gánh nặng ngày càng lớn cho các bệnh viện nói chung tại các khu vực.
Chủ tịch DKG Jonan Raab cho biết cần có thông báo cụ thể về việc tiêm chủng bắt buộc nói chung.
Theo ông, cần có sự chắc chắn về mặt pháp lý và cách tiếp cận thống nhất cho tất cả các cơ quan y tế ở Đức.
Đặc biệt là khi nói đến tiêm chủng bắt buộc liên quan đến một số lĩnh vực ngành nghề. Thủ hiến bang.

Kretschmer cũng đã kêu gọi chính phủ liên bang nhanh chóng đưa ra đề xuất tiêm chủng bắt buộc.
Để Quốc hội thảo luận và phê chuẩn.
Chính trị gia đảng Liên minh Dân chủ Cơ đốc giáo CDU này đã nhấn mạnh về việc đưa ra đề xuất tiêm chủng bắt buộc.
Là nhiệm vụ của liên minh cầm quyền.
Do vậy, chính phủ liên bang phải thúc đẩy mạnh mẽ bằng một đề xuất cụ thể.
Mặc dù đối mặt với hơn 100.000 ca mỗi ngày.
Thế nên Đức đang khá thận trọng với các quyết sách khác liên quan đến tiêm chủng bắt buộc tại nước này.
Thưa quý vị, những thông tin mới nhất về dịch bệnh sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi.
Và quý vị đừng quên ấn like và subscribe ủng hộ kênh YouTube Báo Sức Khỏe và Đời Sống của chúng tôi.
xin cảm ơn và hẹn gặp lại quý vị ở bản tin tiếp theo
Gặp lại quý vị ở bản tin tiếp theo.